Đến nay, Việt Nam có 462.096 ca mắc COVID-19, trong đó gần 239.000 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao nhất là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Tỉnh Đồng Nai tiếp tục giãn cách đến ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Theo Sở Y tế Hà Nội, số ca mắc mới từ 18 h ngày 31 tháng 8 đến 6 h ngày 1 tháng 9 trên địa bàn thành phố là 30 ca.
Trong đó có 8 ca tại khu cách ly và 22 ca tại khu vực phong tỏa.